Cạnh đó, với thị trường trong nước, doanh nghiệp tiếp tục gặp những áp lực cạnh tranh từ hàng hóa ngoại nhập.
Kết quả khảo sát về hàng Việt Nam chất lượng cao 2017 cho thấy sản phẩm trong nước dù còn chiếm ưu thế trên thị trường với tỷ lệ người tiêu dùng yêu thích chiếm 51% và thường xuyên mua dùng chiếm 60.
Tuy nhiên, khảo sát năm 2018 cho thấy tỷ lệ này đã giảm mạnh, lần lượt chỉ có 27% người tiêu dùng yêu thích và 32% chọn mua.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nền kinh tế Việt Nam đang hội nhập mạnh mẽ và sâu rộng với khu vực và thế giới.
Hệ quả của việc các hiệp định thương mại tự do đặt ra nhiều cơ hội cũng không ít thách thức lớn.
Do vậy, việc xây dựng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp hội nhập, nâng cao khả năng tận dụng ưu đãi FTA, cải thiện năng lực cạnh tranh của sản phẩm không chỉ là nhu cầu cấp thiết, liên tục và lâu dài mà còn là nội dung sống còn của doanh nghiệp và nền kinh tế.
hội nhập kinh tế
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, câu chuyện về việc hội.
Nhập kinh tế quốc tế thì được bàn rất là nhiều trong những năm trở lại đây, đặc biệt là khi mà chúng ta đang gia nhập một loạt các cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với các quốc gia cũng như là các cái khối nước trên thế giới.
Và điều này thì mang lại rất là nhiều lợi ích cho các doanh nghiệp của chúng ta nếu họ có thể tận dụng được cơ hội.
Trước hết thì ông đánh giá tổng quan như thế nào về hoạt động hội nhập kinh tế quốc tế, về cái sức cạnh tranh của doanh nghiệp Việt cũng như là cái khả năng thâm nhập vào môi trường kinh tế quốc tế của các doanh nghiệp Việt Nam trong những năm qua?
Chúng tôi cho rằng là Việt Nam trong thời gian vừa qua đã làm rất tốt.
Cái gọi là tạo một cái sự bằng phẳng giữa sân chơi trong nước và với nước ngoài.
Nói cách khác là chúng ta đã tuân thủ khá tốt và rất nhanh chóng, rất là nghiêm túc những cái quy định liên quan tới lộ trình, mức độ cam kết hội nhập, giảm hàng rào thuế quan, tự do hóa và thực hiện một sự bình đẳng giữa doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Cái điều này chúng ta làm rất tốt và nó trở thành một trong những cái gọi là có sự uy tín.
Và cũng chính chúng ta làm tốt điều này khiến cho nền kinh tế của chúng ta mở rất là nhanh.
Mở đến mức độ.
Mà có thể nói là gần xấp xỉ gần 200% cái GDP.
Có thể là độ mở lớn gần trong cái top 5 của thế giới đó.
Thứ hai nữa là xét về vấn đề về khai thác các cái cơ hội.
Thì chúng tôi cho rằng là chúng ta làm được chừng mực.
Bởi vì sao?
Bởi vì thế này chúng ta mới là do doanh nghiệp trong nước chủ yếu là chúng ta ít xuất khẩu.
Mà xuất khẩu chủ yếu do doanh nghiệp nước ngoài, các FDI.
mà họ thì đã có sẵn các cái thị trường

mà họ đã có sẵn các cái thị trường
Đã có khi đầu tư Việt Nam rồi.
Và cộng thêm những cái cam kết về giảm thuế.
Thì họ sẽ được nhận lợi nhuận nhiều hơn.
Nhưng mà còn doanh nghiệp Việt thì chúng ta là cái năng lực xuất khẩu.
Và năng lực cạnh tranh có hạn.
Cho nên là cái lợi dụng những cái cơ hội thị trường, lợi dụng những cái gọi là ưu đãi về thuế đấy, thì ít hơn.
Nhưng mà cũng phải thừa nhận rằng đã có rất nhiều doanh nghiệp đã làm tốt điều này.
Và điều này nó thể hiện rất rõ ở chỗ là chúng ta đã có một cái sự mở rộng.
Danh mục các cái thị trường chúng ta tham gia.
Đồng thời là một số doanh nghiệp Việt đã có được những hàng mà có được thương hiệu ở trên trường thế giới.
Cũng như đã trở thành những cái gọi là đối tác khá là ổn định của nước ngoài.
Thế còn cái khía cạnh thứ ba là cái cạnh bảo vệ thị trường trong nước.
Bảo vệ doanh nghiệp, bảo vệ người dân.
Thế thì cái này chúng tôi cho rằng là một trong những điểm yếu yếu của chúng ta.
Tức là chúng ta mới hạ hàng rào thuế quan.
Một quên mất và chưa đủ năng lực hoặc là chưa đủ nhận thức, chưa đủ về sự quan tâm đó.
Để mà dựng các hàng rào kỹ thuật.
Để bảo vệ các cái doanh nghiệp trong nước, bảo vệ cái thị trường nội địa.
Thống kê gần đây thì cho ra kết quả là chỉ khoảng có 35% hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Đang đảm bảo và tận dụng được ưu đãi về thuế từ các cái hiệp định thương mại tự do mà chúng ta đã ký kết.
Bên cạnh đó thì là hoạt động kinh doanh nội địa thì như tiến sĩ cũng đã chia sẻ là chúng ta bị cạnh tranh rất là nhiều bởi hàng hóa ngoại nhập vào.
Vậy thì phải chăng là hai cái ví dụ này có thể minh chứng cho cái điều là các cái doanh nghiệp của chúng ta dường như vẫn đang bị động?
Khi mà tham gia vào sân chơi quốc tế và đặc biệt là khi mà chúng ta xuất khẩu hàng hóa ra nước ngoài?
Chắc chắn rồi, tức là cái sự bị động nó không chỉ thể hiện ở cái con số 35% các hàng hóa xuất khẩu Việt Nam khai thác được các lợi thế.
Mặc dù chúng ta cũng còn phải đặt vấn đề là đây là con số thông gọi là khảo sát thì lấy mẫu, chất lượng mẫu rồi xử lý kết quả v.v.
Thì nó còn tùy thuộc vào rất nhiều tham số.
Nhưng mà rõ ràng cho thấy rằng là anh muốn khai thác được những cái lợi thế từ hội nhập, đặc biệt là từ chính sách về mặt ưu đãi thuế đó.
Thì anh phải đáp ứng được cái yêu cầu về nguồn gốc xuất xứ.
Thì đây là một trong những điểm yếu của chúng ta.
Bởi vì chúng ta là hiện nay hầu hết là phải nhập nguyên liệu ngoại nhập, công nghiệp hỗ trợ thì là cũng rất là thấp.
Do đó là chúng ta nếu mà các doanh nghiệp sản xuất để xuất khẩu mà anh không chủ động được và không xác minh được cái xuất xứ sản phẩm.
Và cái gọi là tiêu chuẩn nội khối đó thì anh sẽ không hưởng được những cái ưu đãi về thuế.
Thì cái điều này là một trong những cái điều gọi là điểm yếu cốt tử của chúng ta.
Cái thứ hai nữa là các doanh nghiệp nếu mà anh không đáp ứng được những cái hàng rào kỹ thuật của nước ngoài.
Thì anh cũng không nhập được.
Thậm chí nếu như xuất sang Hàn Quốc đó, anh không những không vào được mà anh còn bị phạt vì vỡ hợp đồng.
Do đó là có thể nói là đáp ứng được yêu cầu về nội khối, nhưng mà nếu không đáp ứng được yêu cầu về kỹ thuật thì anh cũng lại bị bật ra.
Cho nên cái con số 35% là một con số mà rất đáng báo động.
Đồng thời cũng có cái cơ sở để chúng ta có thể là tin tưởng vào cái kết quả như vậy.
Hơn nữa chúng ta thấy rằng là trong một số khảo sát khác, ngay cả trên địa bàn Hà Nội cũng như là địa bàn của cả nước đấy.
Là có những cái khảo sát cho thấy rằng là thậm chí tới 70-80% các doanh nghiệp không có khái niệm.
Ví dụ như CPTPP hay là những cái sự chuẩn bị.
Anh có nghe nhưng anh lại không có sự chuẩn bị, bởi vì bản thân anh có vẻ cảm thấy không liên quan.
Hoặc là anh cảm thấy là bất lực trong cái bối cảnh mà chúng ta chưa có cơ hội đầu tư.
Chưa có hướng đầu tư mới hay là chưa có đối tác mới thì anh chưa chuẩn bị.
Cho nên có thể nói là sự thụ động là nó có thật.
Sự thụ động thì nó thể hiện chính là ở cụ thể hóa là cái số lượng các hàng hóa chúng ta xuất khẩu.
Ít khai thác được những cái cơ hội từ hội nhập.
Và như vậy rõ ràng cho thấy là kẻ phía nhà nước.
Những cái chính sách liên quan tới vấn đề về tạo chủ động và kích thích cũng như là hỗ trợ các doanh nghiệp hội nhập.
Cộng với doanh nghiệp trong sự chủ động, trong sự chuẩn bị và trong sự thích ứng đáp ứng được là cũng đang có cả vấn đề.
Như vậy là hai vấn đề này nó đang còn tồn tại cùng.
Gọi là cùng và nó như là hai cái neo đó.
Nó làm cho các doanh nghiệp Việt.
Sự bứt phá và cái sự khai thác những cơ hội nó không được như kỳ vọng.
Và nó không đạt được cái mục tiêu mà chúng ta khi mà thực hiện các cái ký kết.
Để chúng ta mà tạo ra một cái môi trường, tạo ra một sân chơi, tạo ra một động lực thể chế cho cái sự phát triển của doanh nghiệp.
Vâng, như ông cũng vừa chia sẻ thì năm 2018 là một cái năm mà có một cái bối cảnh hết sức là đặc biệt.
Trong cái quá trình hội nhập kinh tế quốc tế của chúng ta.
Trong năm nay thì chúng ta cũng đã ký thêm một cái hiệp định mới, hiệp định FTA mới.
Đó là CPTPP và chúng ta đang chờ là cái hiệp định này sẽ có hiệu lực.
Và cùng với đó là hiệp định FTA giữa Việt Nam với EU, đúng không ạ?
Chúng ta cũng đang chờ đợi cái lộ trình để hiệp định này sẽ có hiệu lực.
Thì chúng ta cần phải làm như thế nào và có những cái chính sách cụ thể như thế nào?
Chính sách ở tầm vi mô để hỗ trợ cho khối doanh nghiệp của chúng ta để đảm bảo là.
Những cái gì mà chúng ta đã cam kết và xứng đáng nhận được.
thì các cái doanh nghiệp của chúng ta sẽ có thể tận dụng được trong thời gian tới ạ
Vâng, đúng là như vậy.
Năm 2018 là một năm rất đặc biệt.
Nó là năm bản lề của kế hoạch 5 năm 2016-2020.
Đặc biệt nó là cái năm bản lề của cái giai đoạn hội nhập của Việt Nam.
Sau này chúng ta sẽ có thời gian nhìn lại nó dài hơn.
Và sẽ thấy rằng rõ ràng là năm 2018, 2019 là một cái năm mà Việt Nam có một bước ngoặt.
Về cái hội nhập trên cơ sở các khuôn khổ FTA thế hệ mới.
Vì như là Minh Nguyên vừa nói đó, chúng ta đã ký cái CPTPP tháng 3 năm nay.
Và hiện nay đã có ba nước thông qua rồi.
Cần thêm ba nước thông qua nữa là nó sẽ có hiệu lực.
Chúng tôi quan sát thấy rằng là hiện nay là tất cả các nước còn lại đó.
Kể cả Việt Nam đều từ nay đến cuối năm là sẽ thông qua.
Và như vậy là đầu năm sau khả năng là cái FTA CPTPP nó sẽ có hiệu lực.
Và nó sẽ tạo ra một bước ngoặt về mặt môi trường.
Bên cạnh đấy nữa thì chúng ta cũng đã thỏa thuận và rà soát xong.
Cái EVFTA tức là giữa Việt Nam và EU.
Và khả năng là cũng sẽ được ký kết vào năm sau.
Như vậy năm sau là sẽ là cái năm mà chúng ta thấy là nó mở òa ra.
Một cái không gian mới, một cái bối cảnh kinh tế mới, các FTA thế hệ mới.
Với những đòi hỏi rất cao và sức ép cạnh tranh cũng rất cao, cơ hội thì cũng rất lớn.
Thế thì điều này cộng với cả cái bối cảnh về WTO.
Năm nay chúng ta buộc như đã nói đó, phải thực thi để nó tạo ra một cái thể chế kinh tế thị trường nó hoàn chỉnh hơn.
Thì như vậy là trong năm nay và đặc biệt là năm 2019.
Chúng ta sẽ chứng kiến một cái nền kinh tế Việt Nam.
Cái tính thể chế thị trường nó rất đồng bộ, nó rất đậm nét và nó rất là cao.
Thế thì nó đòi hỏi là kể cả nhà nước, kể cả doanh nghiệp.
Phải nâng mình lên để mà có những cái giải pháp.
Có những thích ứng và có những cái năng lực để mà khai thác các cơ hội.
Đồng thời để mà gọi là giảm thiểu những tác động mặt trái của nó.
Với tình hình đấy, chúng tôi cho rằng là trong thời gian tới.
Thì nhà nước cần phải có một cái sự rà soát, đánh giá lại một cách tổng thể.
Nghiêm túc và rất thực tế đó, những cái kết quả của các chính sách chúng ta đã làm.
Đặc biệt là chính sách về mặt bảo hộ.
Chứ còn mở cửa chúng ta làm tốt rồi.
Nhưng mà chúng ta phải đánh giá lại các cái biện pháp bảo hộ.
Những công cụ bảo hộ mà nó nằm trong khuôn khổ cho phép của WTO.
Của các FTA cũng như là của cam kết khác để nó đảm bảo sự đúng pháp luật.
Nhưng đồng thời nó phải khai thác được những cái công cụ mà chúng ta được phép.
Đồng thời phải thiết kế thêm những cái hàng rào mà chúng ta cũng được phép và cần phải làm.
Để bảo vệ thị trường trong nước, bảo vệ người tiêu dùng.
Tránh những một sự ngộ nhận theo kiểu tự do, tức là không có quản lý.
Đặc biệt là tránh những cái sức ép từ các đối tác.
Khi mà họ đưa ra những cái điều kiện thương lượng đó.
Chúng ta nếu không nắm chắc, không bản lĩnh thì rất dễ bị nương theo họ và chúng ta sẽ trở thành một cái sự giật dây.
Mà bởi các cái đối tác lớn và chúng ta bị phụ thuộc vào họ.
Cả về mặt xuất nhập khẩu, cả về mặt thể chế.
Thì đây là điều mà cần phải đáng rất quan tâm.
Cái thứ ba là chúng ta phải có một cái chính sách mà để mà xây dựng sốc lại.
Chúng tôi dùng từ sốc lại cái lực lượng cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Theo cái hướng là cổ phần hóa nhiều hơn với nhau để nó hình thành các tập đoàn tư nhân.
Trên cơ sở cổ phần đa sở hữu đó mà như là nghị quyết Đảng nói đó là rất cần thiết.
Để chúng ta tạo ra những cái đối tác cộng đồng ở trong nước đủ mạnh.
Để đủ sức chơi một cách bình đẳng, đủ sức tiếp nhận công nghệ, đủ sức định hướng điều chỉnh.
Và tái cơ cấu nền kinh tế theo một cái hướng như vậy, nó tổng thể như vậy.
Và đặc biệt là đủ sức để mà đầu tư thị trường sâu.
Có như vậy chúng ta mới đáp ứng được cạnh tranh và mới đáp ứng được các quy chuẩn.
Để vượt qua hàng rào kỹ thuật cũng như tự bảo vệ mình.
Bên cạnh đấy nữa, những cái giải pháp chúng ta đã làm, ví dụ như là hỗ trợ thương hiệu.
Hỗ trợ về xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư, rồi đặc biệt là xây dựng các cái quy chuẩn kỹ thuật.
Những cái tiêu chí về kỹ thuật để nó ngang tầm khu vực và thế giới.
để các doanh nghiệp việt nam tuân theo đó
Từ đó anh mới tham gia được vào chuỗi.
chứ anh mà vẫn theo những cái quy chuẩn tiêu chuẩn việt nam
Thì làm sao anh lắp ráp được bộ phận của mình vào của thế giới được.
Cho nên là cái việc nâng tầm quy chuẩn kỹ thuật và đáp ứng được tiêu chuẩn thế giới đó là rất tốt.
Hơn nữa đó, chính phủ cũng cần phải có một chính sách để mà làm thế nào giúp các doanh nghiệp.
Khai thác được những cái tiêu chí đảm bảo được cái yêu cầu về nội khối.
Bao gồm là xây dựng những cái chuỗi, rồi phát triển những cái trung tâm về công nghệ, về gọi là công nghiệp hỗ trợ đó.
Cũng như là những cái nguồn nguyên liệu để chúng ta có thể đảm bảo được cái xuất xứ nội khối đáp ứng yêu cầu.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là cái việc mà xây dựng hệ thống thông tin.
Và hỗ trợ những cái bổ trợ tư pháp đó để các doanh nghiệp có thể chủ động cạnh tranh.
Chủ động và tự vệ.
Chủ động xử lý tốt các tranh chấp quốc tế trong hội nhập.
Nhất là các cái cuộc chiến chống bán phá giá, cuộc chiến thương mại.
Rồi kể cả cuộc chiến tiền tệ.
Trong thời gian tới chắc chắn nó sẽ xảy ra nhiều hơn.
Và Việt Nam sớm muộn ít nhiều đó cũng sẽ bị cuốn vào đó.
Thì Việt Nam phải có được cái năng lực này.
Một cái sự chủ động và công nghệ cũng như là đội ngũ chuyên gia và những cái kịch bản cần thiết.
và trên tất cả đấy chúng tôi cho rằng là nhà nước cũng cần phải hỗ trợ doanh nghiệp
Để xốc lại cái đội hình của cộng đồng các cái hiệp hội doanh nghiệp.
Tránh nhỏ lẻ, tránh giải rác, tránh là lợi ích theo kiểu nhóm hoặc là năng lực hạn chế.
Mà phải thực sự là một cái đội ngũ hùng hậu và hỗ trợ được doanh nghiệp.
Liên kết được doanh nghiệp để mà tạo ra một cái sức mạnh cộng đồng.
Chứ còn cái tính cộng đồng, tính cộng hưởng của doanh nghiệp Việt rất là yếu.
Yếu kể cả ở trong nước và ra nước ngoài thì càng yếu hơn nữa.
Thì đây chính là một trong những điểm yếu cốt tử.
Và chúng tôi cho rằng là nhà nước phải có vai trò ở đây, hiệp hội phải có vai trò ở đây.
Vâng, như vậy là bên cạnh cái vai trò của nhà nước phát huy thêm cái vai trò của mình.
Trong cái việc đưa ra các cái chính sách để hỗ trợ.
Thì cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam cũng cần phải có cái sự chủ động.
Và đặc biệt là có một cái sự kết nối với nhau một cách thực sự hiệu quả.
Để chúng ta có được khai thác được một cách tốt hơn những cái lợi thế và ưu đãi.
Mà chúng ta có được từ các cái hiệp định thương mại tự do.
Cũng như là từ quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay. Quý vị và.
Bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.